Ubnd huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa ban hành quyết định xử phạt hành chính 7,5 triệu đồng.
Đối với linh mục Phạm Thế Hưng, quản xứ Dũ Thành, xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Trước đó vào đêm ngày 6 tháng 6, Linh mục Phạm Thế Hưng đã tổ chức lễ Chúa Nhật tại nhà thờ giáo xứ.
Buổi lễ có khoảng 300 giáo dân Dũ Thành tham gia, không những tập trung đông người tại nhà thờ.
Nơi hành lễ mà còn không thực hiện các biện pháp phòng dịch như giữ khoảng cách.
Thậm chí rất nhiều bà con giáo dân đến nhà thờ không đeo khẩu trang y tế phòng dịch.